Xin kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị, thời tiết tại khu vực Bắc Bộ đang có sự phân hóa giữa các vùng trong khu vực này.
Do chịu ảnh hưởng của hội tụ gió nên trong đêm nay tại các tỉnh vùng núi sẽ có mưa rào và rông rải rác.
Cục bộ có nơi xảy ra mưa vừa đến mưa to với lượng mưa phổ biến ở mức là 20 50 mm trong 24 giờ, có nơi còn cao hơn.
Trong cơn rông thì cần đề cao cảnh giác với tô lốc và gió giật mạnh.
Trong khi đó tại phần Trung Du và Đồng bằng Bắc Bộ thì vẫn chịu tác động của vùng áp thấp nóng.
Nên trong ngày sẽ có nắng nóng với nền nhiệt độ cao nhất ngày mai tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ.
Giao động ở mức là 34 đến 37 độ. Phần phía Tây Bắc Bộ nhẹ hơn đôi chút là từ 31 đến 34 độ.
Riêng Nam Sơn La và Hòa Bình thì cao hơn từ 2 đến 3 độ.
Đối với các tỉnh miền Trung, hoạt động của vùng áp thấp nóng kết hợp với hiệu ứng phơn.
Vẫn là nguyên nhân chính duy trì tình trạng nắng nóng và nắng nóng gay gắt.
Suốt dọc các tỉnh từ Thanh Hóa đến khu vực Phú Yên với nền nhiệt độ trưa chiều mai ở mức là 35 ba 39 độ.
Một số nơi thuộc vùng núi phía Tây, mức nhiệt có thể vượt ngưỡng 40 độ và nắng nóng đặc biệt gay gắt.
Người dân tại đây thì cần lưu ý sử dụng điện hợp lý, đề phòng cháy nổ, cháy rừng có thể xảy ra.
Đồng thời cần bổ sung đầy đủ vitamin và nước để đảm bảo sức khỏe.
Phần còn lại, các tỉnh từ Khánh Hòa đến Ninh Thuận, Bình Thuận cũng có nắng nóng.
Nhưng mức nhiệt sẽ thấp hơn từ 2 đến 3 độ.
Ban ngày có nắng nhiều, nhưng về chiều tối tại Trung Bộ thì vẫn có thể xảy ra mưa rào và dông vài nơi.
Trong cơn rông có thể kèm theo hiện tượng thời tiết cực đoan như là tố lốc hay là gió giật mạnh.
Người dân cần lưu ý đề phòng.
Sang về phía Nam, cả khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ đều phổ biến là ít mưa, có chăng.
Cũng chỉ xảy ra cục bộ vài nơi vào lúc chiều tối.
Tuy nhiên, người dân vẫn cần đề cao cảnh giác với tô lốc và gió giật mạnh có thể xảy ra trong cơn rông.
Ban ngày thì tại cả hai khu vực này đều có nắng nhiều hơn.
Với mức nhiệt cao nhất trong ngày mai tại Tây Nguyên là 31 ba mươi bốn độ.
Còn tại Nam Bộ là từ 32 đến 35 độ.
Cục bộ có nơi xuất hiện nắng nóng với mức nhiệt trên 35 độ.
Đến với Biển Đông, tại khu vực quần đảo Hoàng Sa phổ biến là không mưa.
Tầm nhìn xa trên 10 km, gió Tây Nam cấp 5, nhiệt độ là 28 ba mươi ba độ.
Còn tại khu vực quần đảo Trường Sa có mưa rào và rông vài nơi.
Tầm nhìn xa trên 10 km, gió Tây Nam cấp 3, cấp 4, nhiệt độ tại đây là 26 đến 32 độ.
Khu vực Hà Nội và các vùng lân cận có mây, chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi.
Ngày nắng nóng, gió nam cấp 2, cấp 3.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh, nhiệt độ từ 28 đến 37 độ.